Kính chào quý vị. Hôm qua, Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang tiếp tục bước sang ngày làm việc thứ 6.
Xét xử sơ thẩm đối với 70 bị cáo trong vụ hai băng nhóm hỗn chiến tranh chấp đất đai.
Xảy ra tại thành phố Phú Quốc làm 8 người thương vong.
Trước đó, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh đề nghị hội đồng xét xử tuyên phạt mức án tử hình.
Đối với bị cáo Đoàn Thiên Long, 23 tuổi, dùng súng bắn 8 người thương vong, cùng án chung thân cho ba bị cáo khác.
Các bị cáo còn lại bị viện kiểm sát đề nghị mức án tù treo đến 18 năm tù về các tội giết người.
Tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng, gây dối trật tự công cộng và che giấu tội phạm.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết.
Đơn vị vừa phối hợp với phòng cảnh sát hình sự và các đơn vị nghiệp vụ của công an tỉnh.
Phá thành công chuyên án cho vay lãi nặng với số tiền cho vay lên đến 35 tỷ đồng.
Bắt giữ hai đối tượng có liên quan.
Hai đối tượng bị bắt giữ là Lương Hoàng Nhật Nam, đối tượng cầm đầu, và Huỳnh Văn Trường Phát.
Theo điều tra ban đầu, từ năm 2020, Nam và Phát đăng quảng cáo hoạt động cho vay trên mạng xã hội Facebook.
Với nội dung cho vay lãi suất từ 3.000 đồng đến 11.500 đồng 1 triệu đồng một ngày.
Tức là lãi suất từ 109,5% một năm đến 419,75% một năm.
Chúng còn dùng thủ đoạn chia nhỏ lãi suất vay bằng hai hợp đồng và phân chia tiền lãi thành nhiều khoản phí khác nhau.
Để trốn tránh sự phát hiện của cơ quan chức năng.
Ngoài ra, trong quá trình cho vay, nếu các trường hợp đến hạn chưa trả kịp.
Các đối tượng này sẽ thuê người đe dọa, theo dõi vị trí xe và về tận nhà để xiết xe đòi nợ.
Từ năm 2020 đến thời điểm bị bắt giữ, các đối tượng đã lập hơn 2.000 hợp đồng vay tiền.
Với số tiền cho vay lên đến 35 tỷ đồng, thu lợi bất chính trên 7 tỷ đồng.
Hoạt động của tội phạm mua bán người vẫn diễn biến phức tạp với thủ đoạn tinh vi.
Nhiều người cả tin đã bị lừa bán sang nước ngoài.
Tại tỉnh Con Tum đã có trường hợp tin lời.
Người dẫn mối việc làm qua mạng xã hội, sau đó bị lừa bán cho tổ chức hoạt động bất hợp pháp ở nước ngoài.
Cuối tháng 12 năm 2023, một gia đình trên địa bàn thành phố Kon Tum trình báo về việc con trai đang làm việc.
Tại thành phố Hồ Chí Minh bị một số đối tượng lừa bán sang Myanmar.
Sau khi tiếp nhận tin báo, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội đã nhanh chóng triển khai.
Xác minh, đồng thời phối hợp với tổ chức phi chính phủ lên phương án giải cứu nạn nhân.
Đến ngày 16 tháng 1 năm 2024, tiến hành giải cứu thành công nạn nhân cùng 6 nạn nhân khác là công dân của Việt Nam về nước an toàn. Khi tới Mộc Bài thì lại không dẫn tới.
Ty để làm việc mà Long lại nói là cần phải qua công ty mẹ để hiểu về bên ngành ô tô thì mới qua bên đó để làm quản lý kho được. Thì sau khi đồng ý thì Long đã đưa em qua Campuchia bằng đường tiểu ngạch. Tại Campuchia, do không đáp ứng được yêu cầu công việc nên nạn nhân bị bán sang nhiều công ty khác nhau ở Myanmar như một món hàng.
Trong quá trình làm việc tại Myanmar, nạn nhân bị quản lý, giám sát chặt chẽ, đánh đập nếu không làm việc hoặc không đạt chỉ tiêu giao.
Nạn nhân đã tìm cách liên lạc báo cho gia đình biết và nhờ lực lượng công an tỉnh Kon Tum giải cứu.

Tìm cách liên lạc với gia đình và gia đình đã tìm cách trình báo cơ quan chức năng tỉnh Kon Tum.
Từ đó cơ quan tỉnh Kon Tum đã cố gắng giúp đỡ để đưa tôi và 6 người nữa về nước an toàn.
Qua sự việc trên thì phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Kon Tum cũng khuyến cáo công dân.
Khi có nhu cầu tìm việc làm phải hết sức cảnh giác trước những thông tin tràn lan.
Mà không rõ nguồn gốc trên mạng xã hội.
Nên đến những trung tâm giới thiệu việc làm uy tín và hợp pháp.
Nếu phát hiện các trường hợp mà có biểu hiện là nghi ngờ đang dụ dỗ lừa gạt mình để bán ra nước ngoài.
Thì cần liên hệ đến cơ quan công an để được hỗ trợ và giải quyết.
Thời gian qua, lực lượng chức năng tỉnh Con Tum phối hợp phát hiện, bắt giữ.
Khởi tố một số đối tượng liên quan đến các vụ buôn bán người và giải cứu thành công nhiều nạn nhân.
Lực lượng chức năng cũng khuyến cáo người lao động có nhu cầu đi làm việc ở nước ngoài.
cần liên hệ trực tiếp
Trực tiếp với các doanh nghiệp có giấy phép hoạt động dịch vụ đưa người lao động Việt Nam.
Đi làm việc ở nước ngoài theo hợp đồng để tìm hiểu thông tin có liên quan.
Công an huyện Văn Lãng, tỉnh Lạng Sơn vừa kịp thời đấu tranh phát hiện đối tượng trộm cắp xe máy.
Thu hồi tăng vật, trả lại tài sản cho người bị hại.
Sau khi tiếp nhận đơn trình báo của chị Nông Thị Thắm, trú tại huyện Văn Lãng.
Về việc bị kẻ gian lấy trộm chiếc xe máy đang để trước sân nhà.
Đội cảnh sát hình sự công an huyện Văn Lãng đã giả soát các đối tượng có tiền án tiền sự trên địa bàn.
Qua đó phát hiện Hứa Văn Chiến trú tại xã Thụy Hùng có biểu hiện nghi vấn.
Chiến là đối tượng đã từng có một tên án về tội trộm cắp tài sản và một tên án về tội cướp tài sản.
Qua đấu tranh, đến khoảng 17 giờ cùng ngày, đội cảnh sát hình sự công an huyện Văn Lãng, tỉnh Lạng Sơn.
Đã nhanh chóng bắt giữ được đối tượng Hứa Văn Chiến và thu hồi tang vật, trả lại tài sản cho người bị hại.
Sau thời gian khẩn trương vào cuộc điều tra xác minh, mới đây cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định.
Đã làm rõ và bắt giữ thủ phạm gây ra hàng loạt vụ đập phá cửa kính xe ô tô, trộm cắp tài sản trên địa bàn.
Trong khoảng thời gian từ cuối tháng 12 năm 2023 đến đầu tháng 1 năm 2024, Công an thành phố Quy Nhơn liên tiếp nhận được tin báo.
Của nhiều bị hại về việc bị kẻ gian đập vỡ kính xe ô tô để trộm cắp tài sản.
Điểm chung của các vụ trộm là do người dân để tài sản bên trong rồi khóa cửa xe, chủ quan cho rằng như vậy đã an toàn.
Khi đêm đến, lợi dụng không có người trông coi, đối tượng đập vỡ kính xe để thực hiện hành vi trộm cắp.
Xe tôi đã bị đập kính và trong xe thì tôi có để giấy tờ và một số cái tài sản lặt vặt thì bị người xấu đập kính và lấy đi mất.
Hôm nay tôi đến cơ quan công an thì mong các anh sớm vào cuộc để tìm lại được giấy tờ và tìm được cái thủ phạm đã gây ra cái việc này.
Xác định đây là vụ việc có tính chất nghiêm trọng, chỉ trong thời gian ngắn, đối tượng đã gây ra hàng loạt vụ trộm, tạo dư luận xấu trong xã hội, gây mất an ninh trật tự trên địa bàn.
Với tinh thần quyết tâm, khẩn trương làm rõ thủ phạm gây án, lãnh đạo công an thành phố Quy Nhơn đã chỉ đạo các đội nghiệp vụ phối hợp công an các phường nơi xảy ra vụ án.
Áp dụng đồng bộ các biện pháp để khoanh vùng, truy nguyên thủ phạm gây án.
Sau thời gian khẩn trương vào cuộc xác minh, điều tra, đối tượng gây án hàng loạt vụ trộm đã xa lưới.
Đối tượng là thường xuyên thay đổi đặc điểm quần áo, phương tiện và lựa chọn những cái đoạn đường mà tối, né tránh camera an ninh của thành phố để mà gây khó khăn trong cái công tác điều tra.
Tuy nhiên, với cái tinh thần đấu tranh tấn công trấn áp tội phạm.
Đã áp dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, xác định được cái đối tượng nghi vấn đã gây ra hàng loạt các vụ trộm đập kính ô tô trên địa bàn.
Thủ phạm gây ra hàng loạt vụ trộm bị công an thành phố Quy Nhơn bắt giữ là Nguyễn Nhật Duy, 19 tuổi, trú phường Quang Trung, thành phố Quy Nhơn.
Tại cơ quan công an, Duy khai nhận do cần tiền để trả các khoản nợ vay trước đó nên nảy sinh ý định trộm cắp tài sản.
Với thủ đoạn đi dạo trên các tuyến đường nội thành, khi phát hiện xe ô tô người dân đậu đỗ ngoài vỉa hè, các trục đường không có người trông coi.
Sau đó tìm cách tiếp cận để thực hiện hành vi phá kính, lấy trộm tài sản rồi nhanh chóng tẩu thoát.
Tính đến thời điểm bị bắt, với thủ đoạn nêu trên, Nguyễn Nhật Duy đã thực hiện trót lọt 12 vụ đập kính ô tô, trộm cắp nhiều tài sản có giá trị.
Em thường đi khoảng thời gian sau 10 giờ hoặc là gian mà vắng bớt người rồi.
Em dùng tua vít để.
Em đục vô cửa kính ô tô, đục vô góc cạnh và em bấy kính nó ra.
Sau đó là em kéo tấm kính ra rồi em thò người vào để em mở hộc tủ dưới ô tô.
Rồi em tìm kiếm các giấy tờ có giá trị như là căn cước với bằng lái.
Hiện cơ quan điều tra công an thành phố Quy Nhơn đang tiếp tục củng cố hồ sơ, mở rộng điều tra để xử lý theo quy định của pháp luật.
Qua vụ việc trên, cơ quan công an khuyến cáo người dân cần có biện pháp quản lý.
Bảo vệ tài sản phù hợp, tránh thói quen đậu đỗ xe ở những khu vực không an toàn, không có người trông coi.
Đặc biệt không nên để tài sản hoặc các loại giấy tờ có giá trị để kẻ gian lợi dụng hoạt động gây án.
Liên quan đến đường dây phù phép gần 4.000 xe gian thành xe mới bán ra thị trường.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh vừa ra lệnh tạm giam hai đối tượng Nguyễn Hữu Oai và Nguyễn Hữu Như.
Cùng trú tại huyện Bình Chánh để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đây là hai đối tượng đã bỏ trốn sau khi công an tp Hồ Chí Minh triệt phá đường dây nói trên.
Quá trình điều tra, Công an tp Hồ Chí Minh ra quyết định truy nã hai bị can Oai và Như về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Ngày 25 tháng 1 vừa qua, Như đã đến công an xã Đức Hòa Đông, huyện Đức Hòa, tỉnh Long An đầu thú.
Ngày 26 tháng 1, Oai đã đến công an xã Tân Phước, huyện Tân Hồng, tỉnh Đồng Tháp đầu thú.
Trong vụ án này, Công an tp Hồ Chí Minh đã bắt tạm giam 13 bị can về các tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, mua bán tài liệu của cơ quan tổ chức.
Công an huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai bất ngờ kiểm tra phát hiện bắt giữ một đối tượng có hành vi sản xuất pháo trái phép.
Thu giữ 9 kg pháo nổ cùng nhiều tăng vật có liên quan.
Kiểm tra tại khu vực tổ dân phố An Thành, thị trấn Phố Lu, huyện Bảo Thắng.
Lực lượng công an phát hiện bắt quả tang đối tượng Nguyễn Duy Kiên có hành vi sản xuất pháo nổ.
Thu giữ tại hiện trường 29 quả pháo nổ tự chế có tổng khối lượng 9 kg và nhiều dụng cụ nguyên liệu để sản xuất pháo.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu Kiên khai nhận lên mạng xã hội tự học.
Sau đó mua nguyên liệu để chế thành pháo nổ với nhiều hình dáng khác nhau.
Công an huyện Bảo Thắng đang tiếp tục đấu tranh làm rõ.
Thực hiện đợt cao điểm tấn công chấn áp các loại tội phạm, bảo vệ Tết Nguyên đán Giáp Thìn.
Cùng với toàn lực lượng, tuổi trẻ công an tỉnh Quảng Bình đã và đang có nhiều biện pháp.
Cách làm cụ thể thiết thực nhằm nâng cao ý thức chấp hành pháp luật của người dân trên địa bàn.
Đặc biệt là tuyên truyền, vận động người dân, nhất là đối với các thanh thiếu niên.
Tự nguyện giao nộp các loại vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và pháo.
Bảo đảm cho nhân dân vui Tết đón xuân an toàn lành mạnh.
Gần một tháng nay, 16 đội hình tuyên truyền viên thanh niên của tuổi trẻ công an toàn tỉnh Quảng Bình.
Đã trực tiếp về các khu dân cư, tổ dân phố, các bản làng vùng sâu, vùng xa.
Để tuyên truyền phổ biến giáo dục pháp luật cho bà con nhân dân và thanh thiếu niên trên địa bàn.
Đồng thời vận động người dân tự nguyện giao nộp các loại vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và pháo.
Là một trong những yếu tố tiềm ẩn nhiều vấn đề gây mất an ninh trật tự. Thì em thấy là mình tàng trữ những cái vũ khí trái phép và những cái không được nhà nước mà ủng hộ thì em cũng rất chi là cũng không muốn.
Đội quản lý hành chính đã phối hợp với 28 xã thị trấn và ban chấp hành đoàn công an huyện.
Phối hợp để mà triển khai những công tác liên quan đến tuyên truyền vũ khí vật liệu nổ công cụ hỗ trợ pháo. Qua công tác tuyên truyền thì đã thu hồi và vận động nhân dân thu hồi được rất nhiều những cái vũ khí như là súng tự chế, rồi súng hơi, rồi là pháo, pháo tự chế.
Tại các buổi sinh hoạt tại khu dân cư, sinh hoạt đoàn tại cơ sở, các buổi chào cờ đầu tuần trong các trường học.
Đội hình tuyên truyền viên thanh niên đã lồng ghép để tuyên truyền, phổ biến những nội dung trọng tâm cơ bản.
Của luật quản lý.
Sử dụng vũ khí vật liệu nổ công cụ hỗ trợ và nghị định của Chính phủ về quản lý sử dụng pháo.
Tập trung tuyên truyền các hành vi bị nghiêm cấm, các chế tài xử lý các hành vi vi phạm để giúp người dân hiểu.
nắm rõ, tránh vi phạm pháp luật. Cơ sở đoàn trực thuộc tích cực phối hợp với lực lượng công an tại các xã thị trấn tuyên truyền.
Đoàn viên thanh niên trong việc chấp hành các quy định của pháp luật về việc sử dụng và quản lý vũ khí và vật liệu nổ. Sáu đội hình tuyên truyền của Đoàn Thanh niên Công an tỉnh đã triển khai đồng bộ hiệu quả các biện pháp tuyên truyền phổ biến pháp luật cho người dân tại các khu dân cư, trường học, các thôn bản để cho người dân hiểu rõ các quy định về quản lý sử dụng vật liệu nổ.
Công cụ hỗ trợ và pháo, đặc biệt phối hợp với các đoàn xã, công an xã và các lực lượng có liên quan nhằm triển khai các biện pháp thu hồi triệt để các công cụ hỗ trợ, vật liệu nổ và pháo còn trôi nổi trong nhân dân, giúp cho nhân dân có một cái Tết an toàn, lành mạnh.
Có thể nói, sau thời gian triển khai đội hình tuyên truyền viên thanh niên, tuyên truyền vận động người dân giao nộp vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và pháo.
Đã tổ chức được 40 lượt tuyên truyền tại các huyện, thành phố, thị xã và các trường học, khu dân cư, khu công nghiệp, các giáo xứ.
Thu nhận được một lượng lớn với 20 súng tự chế, súng cồn, súng quân dụng và 840 viên đạn, 1,5 kg thuốc nổ, nhiều kiếm mã tấu, dao các loại và hàng chục kg pháo.
Cùng với việc tuyên truyền phổ biến giáo dục pháp luật gắn với việc vận động nhân dân giao nộp vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và pháo.
Tuổi trẻ Công an Quảng Bình đã và đang làm tốt công tác dân vận, giúp người dân hiểu được tác hại, nguy hiểm của việc tàng trữ.
Sử dụng các loại vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và pháo, góp phần giữ vững an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn.
Để tăng cường bảo đảm an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn.
Tổ công tác 373 Công an tỉnh Nghệ An đã ra quân triển khai đợt cao điểm 30 ngày đêm tuần tra vũ trang.
Bắt đầu từ ngày 22 tháng 1 đến ngày 22 tháng 2 năm 2024.
Sau 5 ngày ra quân, từ ngày 22 đến ngày 26 tháng 1, tổ công tác 373 đã kiểm tra hơn 2.000 lượt phương tiện tham gia giao thông.
Qua đó xử phạt 18 trường hợp vi phạm nồng độ cồn, 4 trường hợp không đội mũ bảo hiểm và không có giấy phép lái xe.
Tạm giữ 22 xe ô tô, mô tô và 18 giấy phép lái xe, xử phạt hành chính hơn 100 triệu đồng.
Đồng thời bắt giữ 5 vụ 5 đối tượng về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Thời gian tới, tổ công tác 373 sẽ tiếp tục tăng cường lực lượng, tiến hành tuần tra kiểm soát tại nhiều tuyến.
Thời điểm để góp phần bảo đảm an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông.
Tạo điều kiện cho nhân dân vui xuân đón Tết trong an toàn hạnh phúc.
Tối qua, lực lượng chức năng thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh đã phong tỏa hiện trường.
Làm việc với những người có liên quan để làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn khiến hai người tử vong.
Trên đường song hành xa lộ Hà Nội, phường Linh Trung.
Vào khoảng 18 giờ cùng ngày, nam thanh niên 21 tuổi quê tỉnh Bắc Kạn.
Chạy xe mô tô trên đường song hành xa lộ Hà Nội hướng từ Suối Tiên đi cầu Rạch Chiếc.
Khi còn cách ngã tư Thủ Đức khoảng 200 mét, xe mô tô đã đâm trực diện.
Xe mô tô khác do nam thanh niên 26 tuổi, quê tỉnh An Giang điều khiển.
Cú va chạm mạnh đã khiến hai thanh niên trên bị hất văng ra khỏi xe, tử vong.